Thưa quý vị, lợi dụng tình hình bệnh dịch bệnh đang diễn biến phức tạp, đối tượng Lê Văn Sơn đã dùng tài khoản Facebook để môi giới mại dâm cho khách với giá từ 3 đến 6 triệu đồng một lượt. Khi các cặp đôi đang mua bán dâm trong nhà nghỉ thì bị công an kiểm tra bắt giữ.
Trước đó vào khoảng cuối tháng 5 đầu tháng 6, đội cảnh sát hình sự công an quận Thanh Xuân, Hà Nội bất ngờ kiểm tra hành chính tại một số nhà nghỉ khách sạn trên địa bàn.
Tại thời điểm kiểm tra, công an phát hiện ở hai nhà nghỉ trên địa bàn quận Thanh Xuân có hai cặp đôi đang mua bán dâm.
Quá trình điều tra, các cặp đôi này khai nhận đã được một nam giới sử dụng mạng xã hội Facebook để môi giới mại dâm và sau khi khách hàng đồng ý, Tú ông sẽ được hưởng lợi là 1/3% một lần.
Tại cơ quan điều tra, Lê Văn Sơn khai nhận là người môi giới mại dâm cho các đối tượng nam nữ trên và mỗi lần thực hiện thành công, Sơn được hưởng lợi 1/3% trên tổng số tiền đã thỏa thuận ban.
Đầu. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Xuân, Hà Nội đã khởi tố bị can, bắt tạm giam Lê Văn Sơn để tiếp tục điều tra về hành vi môi giới mại dâm.